Công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đang điều tra xử lý một bệnh nhân COVID-19 trốn khỏi bệnh viện.
Cụ thể khoảng 20 giờ ngày 3 tháng 6, trong lúc đang được cách ly điều trị COVID-19 tại bệnh viện Giã chiến huyện Hiệp Hòa, Bắc Giang.
Bệnh nhân này đã trèo tường trốn ra một cửa hàng gần khu cách ly để mua bánh kẹo và nước ngọt.
Trong lúc mua bán, F này đã tiếp xúc trực tiếp với người bán hàng và hai người khách khác cũng đến mua hàng cùng thời điểm.
Ủy ban nhân dân huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đã chỉ đạo công an huyện thiết lập hồ sơ xử lý nghiêm F0.
Xử lý hình sự nếu cá nhân trên làm lây lan dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.